Tổng cục Thể dục Thể thao vừa tổ chức buổi tổng kết công tác quý 1 năm 2000.
Và họp báo thông tin về các hoạt động kỷ niệm 72 năm Ngày Thể thao Việt Nam.
Tại buổi họp, lãnh đạo Tổng cục Thể dục Thể thao đã tổng kết lại những kết quả đã đạt được của Tổng cục Thể dục Thể thao.
Trong quý I năm 2018 cũng như đề ra những nhiệm vụ trọng tâm triển khai trong thời gian tới.
Tổng cục Thể dục Thể thao đã nhấn mạnh những điểm nhấn của hoạt động thể dục thể thao quần chúng.
Và thể thao thành tích cao như tổ chức ngày chạy Olympic vì sức khỏe toàn dân năm 2018.
Tập trung chuẩn bị lực lượng tham dự Đại hội Thể thao châu Á ASEAN mười tám.
Vòng loại Olympic năm 2020 tại Nhật Bản và một số hoạt động quan trọng khác.
Tại buổi họp báo, Phó Tổng cục trưởng Trần Đức Phấn cũng đã thẳng thắn trao đổi trước những câu hỏi của các phóng viên.
Về các vấn đề lựa chọn danh sách vận động viên trọng điểm.
Tham dự Đại hội Thể thao châu Á, công tác nhân sự VFF và nhiều vấn đề khác liên quan đến thể thao Việt Nam trong năm 2018.